Vào lúc 13 giờ chiều nay theo giờ Việt Nam, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới sân bay quốc tế Zurich, Thụy Sĩ, bắt đầu chuyến tham dự hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
WEF năm 2019 tại Davos, Thụy Sĩ, theo lời mời của Chủ tịch sáng lập và điều hành WEF Klaus Schwab.
Theo chương trình, trong ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ cùng các nhà lãnh đạo tham dự phiên khai mạc.
Cuộc gặp các nhà lãnh đạo về chương trình nghị sự hành động đại dương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng sẽ tiếp một số nhà lãnh đạo các quốc gia tham dự sự kiện WEF Davos 2015.
Đặc biệt, Thủ tướng sẽ cùng Chủ tịch điều hành và sáng lập WEF Klaus Schwab chủ trì buổi đối thoại.
Với lãnh đạo các tập đoàn toàn cầu về kinh tế Việt Nam với chủ đề.
Thúc đẩy sự năng động và sáng tạo trong cách mạng công nghiệp bốn.
Thủ tướng sẽ tiếp gặp mặt lãnh đạo một số tập đoàn đa quốc gia tham gia các hoạt động trong khuôn khổ WEF Davos hai nghìn mười chín.
Sự tham dự của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị.
Web Davos là hoạt động đối ngoại đa phương đầu tiên của lãnh đạo Đảng và Nhà nước trong năm 2015.
Có ý nghĩa nhiều mặt về chính trị, về đối ngoại và kinh tế xã hội.